Thực hiện chỉ đạo của Chủ tịch UBND thành phố Hà Nội, hôm nay Sở Y tế Hà Nội bắt đầu bố trí 10 trạm xét nghiệm nhanh COVID-19 trên địa bàn cho kết quả sau 10 phút, trước mắt sẽ thực hiện tại các phường chung quanh Bệnh viện Bạch Mai.
Và sau đây là ghi nhận của nhóm phóng viên tại trạm xét nghiệm nhanh ở phường Kim Liên, quận Đống Đa, Hà Nội, là trạm hoạt động đầu tiên trong sáng nay, 31 tháng 3.
Trạm gồm 5 lều dã chiến, diện tích là 3 x 3 m, có điện, wifi để làm việc 24 trên 24 và đạt tiêu chuẩn của WHO. Người dân đến xét nghiệm đều được đảm bảo giữ khoảng cách 2 mét.
Quy trình từ khi lấy mẫu đến thông báo kết quả cho mỗi người khoảng 15 đến 20 phút, trong đó lấy mẫu trong 5 phút. Trạm sử dụng bộ test do Hàn Quốc sản xuất với độ chính xác cao.
Tôi làm việc ở gần khu bệnh viện Bạch Mai, hôm nay có cái test nhanh này tôi đến.
Để tôi kiểm tra, kết quả chờ cũng rất là nhanh và sau khi có kết quả tôi là âm tính thì cảm thấy rất là thoải mái và yên tâm.
Tôi là ngoài 70 rồi, cho nên là được ưu tiên. Nói chung là thời gian thì không lâu, trong vòng khoảng 10 15 phút. Và khi mà có kết quả âm tính thì tôi thấy là rất là vui, rất là mừng.
Trước mắt, trạm ưu tiên cho các trường hợp liên quan đến Bệnh viện Bạch Mai thời gian vừa qua được tiến hành xét nghiệm nhanh để phát hiện sớm.
Theo đúng cái chỉ đạo của Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố là tất cả những cái trường hợp liên quan đến bệnh viện Bạch Mai.
Tức là trong thời gian từ mùng 10 tháng 3 đến ngày 28 tháng 3, những người điều trị nội trú ra viện, những người đến khám ngoại trú.
Những người đưa người nhà đến khám hoặc là những người chăm sóc những bệnh nhân điều trị nội trú hoặc những người phục vụ y bác sĩ ở trong bệnh viện hiện đang được theo dõi cách ly tại cộng đồng.
Và những cái người mà đã đi đến trong bệnh viện Bạch Mai trong cái thời gian từ mùng 10 tháng 3 đến ngày 28 tháng 3.
Trong trường hợp phát hiện ca dương tính, người dân sẽ được đưa ngay đến phòng cách ly dựng sẵn gần đó.
Lấy mẫu lần hai và gửi về cơ sở xét nghiệm cố định để kiểm tra.
Việc tổ chức các điểm xét nghiệm nhanh này sẽ nâng cao khả năng phát hiện sớm các ca dương tính với COVID-19.
Giúp cơ quan chuyên môn nhanh chóng khoanh vùng dập dịch.